Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến năm 2020 sẽ hoàn thành mục tiêu giải quyết dứt điểm các tuyến đường bị ngập.
Theo trung tâm chống ngập, đến thời điểm này, toàn thành phố đã có 177 tuyến đường và hẻm không còn bị ngập do mưa và triều cường.
Cụ thể, Ban điều hành chương trình hành động giảm ngập nước của thành phố phấn đấu đến năm 2020.
Giải quyết xong 15 tuyến đường còn xảy ra ngập do mưa lớn, 5 tuyến đường và 28 tuyến hẻm còn ngập do triều cường.
Nổi bật là một số tuyến đường như Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, Thảo Điền, quận 2, Huỳnh Tấn Phát, quận 7, Hồ Học Lãm, quận Bình Tân, Phan Huy Ích, quận Gò Vấp.
Song song với những giải pháp cải tạo, nâng cấp hạ tầng giao thông, phát triển các ứng dụng công nghệ tiên tiến trong giảm ngập.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo 24 quận huyện thường xuyên tổ chức ra quân vớt rác, nạo vét khơi thông dòng chảy các tuyến kênh, rạch.
Vận động người dân hạn chế sử dụng túi ni lông khó phân hủy, tránh xả ra môi trường, gây tắc nghẽn hệ thống thoát nước đô thị.